Để góp phần giải quyết nhu cầu nước sạch cho người dân sau lũ, sáng nay UBND tp Hội An, tỉnh Quảng Nam đã phối hợp với nhà tài trợ tổ chức bàn giao 50 máy lọc nước đầu nguồn cho bà con vùng lũ trên địa bàn thành phố Hội An.
Bộ máy trị giá 300 triệu đồng đã được trao đến người dân tại các xã thường xuyên đối diện với ngập sâu, nguy cơ thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Hệ thống lọc có khả năng lọc bùn đất, clo, tạp chất trong nước, giúp làm sạch nước sinh hoạt cho các bà con vùng lũ.
Máy lọc nước sẽ giúp bà con vùng lũ chủ động nguồn nước, có nước sạch bảo đảm an toàn vệ sinh môi trường trong thời gian bị nước ngập sâu.